Chắc chắn là đầu tiên là ta phải thay đổi tư duy của con người, của doanh nghiệp, của từng cá nhân một, thậm chí là của cả chính phủ nữa.
Chứ không coi là cái nguồn Big Data bây giờ nó lại là không phải là chính thức.
Thế nhưng hiện nay là mình vẫn có cái tư duy là vẫn theo cái nếp nghĩ cũ, cho nên là hơi khó. Đầu tiên là phải thay đổi cái tư duy.
Và khi đã thay đổi tư duy rồi thì ông phải thay đổi cái quy trình.
Mà thậm chí là nó ảnh hưởng nữa là phải thay đổi cả tổ chức đó.
Bởi vì trước đây ông sản xuất theo quy trình truyền thống.
Nhưng bây giờ nó tất cả những cái bước mà truyền thống mình cần thì bây giờ mình phải bỏ để áp dụng cho một cái cách thức mới.
Để truy cập dữ liệu thì nó sẽ hiệu quả hơn.
Một trong cái xu hướng đấy là cái thứ nhất là về chính phủ.
Là xu hướng là phải tích cực là sử dụng cái Big Data.
Và hiện nay nó mới đang tạo ra những cái nguồn để nền tảng cho cái Big Data.
Ví dụ chính phủ điện tử hoặc là chuyển đổi số thì đấy lại giúp cho đấy.
Thế còn trong lĩnh vực về y tế thì lại càng ấy.
Bây giờ khám chữa bệnh thì bây giờ có cần gì phải đến bệnh viện đâu, mà có bác sĩ online chẳng hạn.
Thế là mình mới vào đấy mình kê khai cái bệnh của mình ra.
Thì bên kia là người ta đã xây dựng trực tuyến là người ta không phải là bác sĩ người ta khuyên trực tiếp như thế.
Nhưng mà người ta thiết kế tất cả cái phần mềm ấy rồi.
Cái trường hợp như thế này thì dữ liệu lớn tự nhiên là nó sẽ đưa ra.
Nó phỏng đoán cho mình là ông bị tất cả dữ liệu mình vào như này thì nó sẽ đưa ra một cái dự đoán cho bệnh của mình.
Và đưa dự đoán bệnh như thế thì bắt đầu là người ta đưa ra cái phác đồ điều trị.
Tương tự vậy trong giáo dục chẳng hạn, trong đào tạo thì đặc biệt là nhất là ảnh hưởng Covid vừa rồi.
Cho nên là nó lại càng một cái động cơ và cái thúc đẩy để đào tạo trực tuyến.
Không cần phải đến lớp nữa.
Mà tự dưng là từng học viên hoặc sinh viên là tự học ở nhà.
Và thầy giáo và cô giáo cũng không cần phải giảng trực tiếp mà có các bài giảng trực tiếp người ta đã số hóa đấy rồi.
Cho nên là nói là.
Big Data là ứng dụng trong rất nhiều các lĩnh vực khác nhau.
Từ chính phủ này, y tế này, văn hóa này, xã hội này.
Và thậm chí là của từng cá nhân người một.
Vâng, qua phần chia sẻ của vị khách mời, chúng ta càng thấy rõ tầm quan trọng của dữ liệu lớn trong mọi lĩnh vực.
Để có những hình dung cụ thể hơn, xin mời quý vị cùng đến với một clip sau.
Một điều đã được dự báo trong nhiều năm trở lại đây, đặc biệt khi cuộc cách mạng 4.0 bùng nổ.
Đó là doanh nghiệp nào tiếp cận và ứng dụng được các ứng dụng khoa học công nghệ, hay ở đây là Big Data, thì.
Để thành công. Chính vì thế, không chỉ những tập đoàn lớn về công nghệ mới nằm trong vùng ảnh hưởng của tài nguyên số.
Mà cả những công ty ở quy mô vừa và nhỏ cũng hưởng lợi rất nhiều. Có một cái khối lượng dữ liệu rất lớn đang nghiên cứu vận dụng để mà có thể khai thác dữ liệu đó, có thể giúp cho một cái doanh nghiệp, dữ liệu tài chính chẳng hạn, có thể biết một doanh nghiệp là biết được là trong vòng 3 tháng nữa, 6 tháng nữa là cái dòng tiền của
Mình nó còn đủ để mà hoạt động sản xuất kinh doanh không? Nếu mà thấy rằng là cái dòng tiền nó không đủ thì sẽ gợi ý cho họ những cái cách thức để mà họ có thể nhận được cái dòng vốn.
Ví dụ như là vay vốn ngân hàng hay là họ phải tối ưu những cái quá trình hoạt động hiện thời để mà nó đảm bảo rằng là trong cái phòng tránh được cái việc mà hết tiền chẳng hạn.
Thì đấy là cái mà một ví dụ về vận dụng cái AI và Big Data trong cái bài toán.
có thể thấy mặc dù các doanh nghiệp này không đủ nhưng mà các doanh nghiệp này cũng đủ
Quá trình tiếp xúc với dữ liệu lớn chưa lâu và hệ thống hạ tầng kỹ thuật còn cần được hoàn thiện.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp trong nước cũng bắt nhịp rất nhanh trong việc ứng dụng và khai thác nguồn tài nguyên số này.
Big Data hay dữ liệu lớn trong thời kỳ 4.0 chính là nguồn lực quan trọng mang tính cốt yếu, tạo ra lợi thế cạnh tranh tại bất kỳ một lĩnh vực nào.
Đặc biệt, Big Data còn đem lại cái nhìn mới, sự sáng tạo trong quá trình thay đổi từng loại hình dịch vụ, nâng cao hiệu quả kinh doanh với rủi ro chi phí được tối ưu nhất.
Thưa ông, dữ liệu lớn mang lại rất nhiều lợi ích nhưng mà chắc chắn là cũng gặp không ít thách thức khi triển khai.
Ông có thể chia sẻ và phân tích cụ thể hơn về những khó khăn thường gặp khi áp dụng Big Data và áp dụng Big Data thì có rủi ro không, và nếu có thì đó là gì ạ?

Từ những sự quan ngại về khả năng ứng dụng trong thời gian đầu, đến nay, dữ liệu lớn Big Data đã thực sự đóng vai trò quan trọng không thể thiếu.
Trong thời đại công nghiệp 4.0. Và chắc chắn, việc làm chủ được nguồn dữ liệu lớn và đưa chúng vào sản xuất.
Sẽ khiến cuộc sống của con người trở nên thông minh hơn và hiệu quả hơn.
Từng là giảng viên Đại học Vinh, nhưng bằng niềm đam mê nghiên cứu, chế tạo, anh đã sáng chế ra lồng nuôi cá bằng nhựa HDPE.
Đã giành nhì sáng tạo khoa học công nghệ tỉnh Nghệ An, được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp bằng sáng chế độc quyền.
Từ thành tựu ban đầu ấy, anh đã quyết định khởi nghiệp với chính sáng chế của mình.
Anh là ai và sáng chế của anh có hiệu quả như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phóng sự sau.
Mô hình nuôi cá bằng lồng từ lâu đã mang lại giá trị kinh tế lớn cho người nuôi trồng thủy sản.
Với những ưu điểm như là dễ chăm sóc, nuôi mật độ cao, dễ thu hoạch, chi phí ban đầu không cao.
Tuy nhiên, mô hình này cũng có nhiều hạn chế như công nghệ nuôi lồng hiện tại chưa đáp ứng được điều kiện vùng lòng hồ.
Vật liệu làm lồng chủ yếu là bằng gỗ, tre mét, kim loại.
Thời gian sử dụng ngắn, chỉ từ 1 đến 2 năm là phải sửa chữa, khiến cho chi phí lồng nuôi trong quá trình nuôi cá lồng tăng cao.
Từ thực tế này, anh Hoàng Văn Hợi đã nghiên cứu và phát triển một loại lồng nuôi cá công nghệ mới.
Đối với cái hệ thống lồng nuôi cá bằng nhựa HDPE thì nó có 3 bộ phận chính. Thứ nhất là khung lồng.
Một bộ phận nữa là túi lưới. Túi lưới thì bằng chất liệu polyethylene và hệ thống neo.
Đối với cái hệ thống này thì là với cái khung nhựa HDPE thì nó còn tuổi thọ từ 30 đến 40 năm.
Bởi vì nó là vật liệu bằng chống tia cực tím mặt trời nên là nó không bị lão hóa.
Không chỉ hiệu quả về mặt kỹ thuật và công nghệ, lồng nuôi cá bằng nhựa HDPE cơ bản đã được nội địa hóa.
Nhờ đó mức đầu tư chỉ khoảng 30%.
So với nhập ngoại mà tiêu chuẩn chất lượng vẫn bảo đảm.
Ưu điểm thứ nhất là về cái chất liệu để làm nên cái khung lồng là bằng nhựa HDPE và thay cho các cái phi nhựa.
Cái khung này đồng thời vừa làm phao, vừa làm khung, vừa làm sàn để đi lại, để vận hành.
Với cái vật liệu này thì nó bền, nó không bị rỉ, không bị oxy hóa.
Lồng truyền thống thì thường là bằng gỗ, bằng sắt.
Vật liệu đấy nó không bền theo thời tiết. Thứ hai nữa là nó cứng nhắc, nó không có cái độ dẻo để uốn lượn theo sóng gió.
Nên thường thường khi có bão thì là các cái lồng truyền thống thường nó bị phá hủy hoặc đánh gãy.
Thứ hai nữa là về kích thước.
Thứ ba là nó có thể làm được bất cứ kích thước nào, từ to cho đến nhỏ.
Còn nếu mà đối với các cái lồng truyền thống thì nó chỉ làm được quy mô thể tích tầm độ khoảng là.

ngoài ra tác giả còn nói rằng các cây lồng tuyên thống không có thể làm được bất cứ kích thước nào
Ngoài ra, tác giả còn tích hợp hệ thống cho ăn tự động bằng việc thiết kế thêm một thùng chứa thức ăn hình nón có độ cao cao hơn mặt nước.
Các viên thức ăn theo quán tính sẽ rơi xuống dưới nước qua các ống dẫn.
Người nuôi chỉ việc ngồi ở trên quan sát các lồng, điều chỉnh các van để lượng thức ăn vào lồng cho hợp lý.
Khi chúng tôi thực hiện phóng sự này, anh Hợi cho biết đang tiếp tục nghiên cứu cải tiến để đưa hệ thống lồng nhựa HDPE ra biển để nuôi trồng thủy sản.
Ngoài ra, anh cũng đang trong quá trình nghiên cứu quy trình lồng ươm giống cá trong lồng để nhằm phục vụ cho nghề nuôi cá lồng các huyện miền núi.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Khoa học và Đời sống của chúng tôi hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv.vn. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.